Phiên chất vấn và trả lời chất vấn sẽ diễn ra trong vòng 2,5 ngày, là phiên làm việc của Quốc hội được cử tri đặc biệt quan tâm.
Và kỳ vọng những vấn đề nóng sẽ được đại biểu gửi gắm đến các bộ trưởng.
Trước câu trả lời của Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà về giải pháp giải quyết tình trạng thiếu nhà ở cho người thu nhập thấp ở đô thị.
Cử tri cho rằng cần phải cụ thể hóa hơn nữa những chính sách để hỗ trợ cho đối tượng thu nhập thấp có thể tiếp cận với phân khúc nhà ở xã hội.
Cái việc này cần phải cụ thể hóa hơn, có cụ thể hóa hơn và đi vào như vậy những trường hợp cụ thể thì mới giải quyết được.
Tôi lấy ví dụ như là phải có sự hợp đồng với cơ sở địa phương để nắm chắc được từng trường hợp ấy.
Trước những giải pháp được Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng đưa ra trong việc ngăn chặn việc lợi dụng mạng xã hội.
Để thông tin xuyên tạc, bịa đặt về tình hình đất nước, cử tri cũng mong muốn cần có biện pháp xử lý mạnh tay hơn cho những hành vi này.
Tôi đề nghị là.
Cái biện pháp xử phạt là phải thật nghiêm minh, phải thật rõ ràng.
Anh phạt thật nặng, anh xử lý thật nghiêm minh thì người ta không dám đưa tin sai sự thật.
Đồng tình với nội dung chất vấn của đại biểu Quốc hội khi cho rằng Việt Nam đã làm tốt công tác bảo vệ rừng.
Tuy nhiên, chất lượng và độ che phủ rừng của nước ta thấp hơn rất nhiều nơi trên thế giới.
Cử tri cho rằng tình trạng phá rừng tràn lan trong cả nước hiện nay đã tác động xấu đến môi trường, sinh thái, là nguyên nhân dẫn đến lũ lụt.
Đúng là cái hoạt động nhân sinh đã và đang ngày càng lấn sân tự nhiên và đang ngày càng trở nên quan trọng trong cái việc gây ra thiệt hại và đến lúc chúng ta cần phải thay đổi.
Cử tri cũng mong muốn các đại biểu Quốc hội tiếp tục phát huy và nâng cao hơn nữa vai trò, trách nhiệm, nắm bắt kỹ tài liệu và tình hình thực tế để nâng cao chất lượng nội dung phát biểu.